Bộ Công Thương vừa có tờ trình gửi Thủ tướng Chính phủ báo cáo tình hình triển khai hiệp định CPTPP.
Và kiến nghị giải pháp thúc đẩy xuất khẩu sang Australia trong thời gian tới.
Tính đến hết tháng 7 năm 2019, khoảng 7 tháng sau khi CPTPP chính thức có hiệu lực.
Việt Nam đã cấp tổng cộng 12.514 bộ giấy chứng nhận xuất xứ hàng hóa theo mẫu CPTPP.
Với tổng giá trị kim ngạch đạt 246,13 triệu đô la Mỹ.
Nhiều doanh nghiệp hiện vẫn đang lựa chọn sử dụng giấy chứng nhận xuất xứ hàng hóa.
Của khu vực thương mại tự do ASEAN, Australia, New Zealand thay vì CPTPP.
Theo Bộ Công Thương, trong CPTPP, Australia cam kết xóa bỏ thuế quan đối với 93% số dòng thuế.
Ngay sau khi hiệp định có hiệu lực.
CPTPP tạo các cơ hội thị trường cho một số ngành hàng xuất khẩu chủ lực của Việt Nam.
Như dệt may và da dày.
Đáng chú ý về cơ chế tự chứng nhận xuất xứ, mặc dù được tạo nhiều điều kiện thuận lợi.
Nhưng doanh nghiệp vẫn còn tâm lý e ngại do ngại chứng từ nếu không chuẩn.
Sẽ không được hải quan các nước nhập khẩu chấp nhận và không được hưởng ưu đãi.